Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Timothy F. Geithner, Chủ tịch Quỹ đầu tư Warburg Pincus toàn cầu.
Phó Thủ tướng cho biết, chính phủ sẽ xem xét giảm tỷ lệ nắm giữ cổ phần của nhà nước tại các ngân hàng thương mại cổ phần.
Tạo thêm cơ hội cho nhà đầu tư khác.
Trong đó có 4 ngân hàng thương mại lớn BIDV, Vietinbank, Vietcombank, Agribank.
Chiếm hơn 50% nguồn cung tín dụng toàn ngành ngân hàng sẽ giảm xuống còn 65% sở hữu của nhà nước vào năm 2025.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng đang nghiên cứu ban hành quy định về cổ phiếu vàng để nhà nước sở hữu một cổ phiếu này.
Tại doanh nghiệp nhà nước và ngân hàng cổ phần hóa nhưng là cổ phiếu có quyền phủ quyết để tăng cường sự tham gia.
Của các nhà đầu tư tư nhân trong phát triển hệ thống tín dụng, thanh toán tại Việt Nam.